Ngày 3 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp giao ban trực tuyến.
Về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chủ trì cuộc họp có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và các đồng chí lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cùng đại diện các sở ban ngành và lãnh đạo các quận.
Tại các điểm cầu địa phương.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho rằng, tại thành phố Hồ Chí Minh, đỉnh dịch trong làn sóng thứ nhất.
Là 42 người điều trị, sau đó giảm dần đến 0 người và bây giờ lại tăng lên 8 người.
Như vậy bình quân 1 triệu dân chưa đến một người nhiễm Covid-19 và thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang ở ngưỡng an toàn.
Tuy nhiên, người nước ngoài nhập cảnh vào thành phố với số lượng lớn, vì vậy thành phố cần tập trung.
Kiểm soát chặt nguồn lây từ người nhập cảnh vào và ngăn chặn quyết liệt người nhập cảnh trái phép.
Thời gian tới, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho rằng công tác truyền thông cần tăng cường.
Và đẩy mạnh tuyên truyền phương châm chủ động phòng ngừa dịch bệnh trong tháng 8 năm 2020.
Tập trung rà soát người nhập cảnh vào thành phố.
Đến ngày 15 tháng 8 năm 2020, báo cáo lãnh đạo thành phố kết quả rà soát lần thứ nhất.
Và 30 tháng 8 báo cáo kết quả rà soát lần thứ hai, kịp thời nắm bắt, chấn chỉnh những sai phạm.
Tiếp thu nghiêm túc các ý kiến chỉ đạo của Bí thư Thành ủy và các ý kiến trao đổi.
Đề xuất của các sở ngành, đơn vị, quận huyện.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong yêu cầu các sở ngành, quận huyện.
Chấp hành nghiêm các chỉ đạo của Bí thư Thành ủy.
Tuyệt đối không được lơ là, chủ quan trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.